Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phạm Xuân Tĩnh, 37 tuổi, trú tại xã Cư E Bư, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo cáo trạng, bị cáo Tĩnh đã cho ba người cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột vay gần 1 tỷ đồng.
Với lãi suất là 5 đồng trên 1 triệu đồng một ngày, bằng 15% một tháng và bằng 180% một năm.
Qua đó thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Tĩnh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 2 năm tù giam về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.